Bên cạnh những tật về mắt mà chúng ta thường biết như cận thị, loạn thị, viễn thị thì nhược thị hay còn gọi là mắt lười đang được cho là ngày càng nhiều người mắc phải.
Thế nhưng thực tế lại có rất nhiều người không biết về tật mắt này để có thể điều trị kịp thời.
Ngay từ khi còn bé, chị Mai thấy con mình hướng nhìn không bình thường.
Cho đến khi con lớn, càng ngày cháu nhìn các vật càng mờ nên thường xuyên vấp ngã làm rơi đồ.
Các bác sĩ sau thăm khám đã chuẩn đoán con chị mắc nhược thị bên mắt trái.
Vì mắt phải khỏe nên phải gánh cho mắt trái yếu, nên dần dần bên mắt phải cũng bị cận thị và ngày càng tăng số, ảnh hưởng rất lớn đến học tập và sinh hoạt.
Mắt con gần như là có những lúc mà con kiểu áp lực nhiều ấy, học nhiều hoặc là con sinh hoạt các thứ mà như lúc mẹ đứng bên cạnh con không nhìn thấy mà.
Nếu mà để che một bên mắt để tập nhược thị thì là con không nhìn thấy mẹ.
Hiện tại, Việt Nam có khoảng 2% dân số mắc bệnh nhược thị.
Mắt nhược thị là tình trạng giảm thị lực ở một mắt hoặc hai mắt, hoặc có sự khác biệt thị lực giữa hai mắt.
Tất cả các bệnh lác mắt do tật khúc xạ, viễn thị, loạn thị, lệch khúc xạ giữa hai mắt đều có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng nhược thị.
Nếu không phát hiện sớm nhược thị, có thể bên mắt bị tật sẽ rất khó hồi phục khả năng nhìn, thậm chí mù và dễ kéo theo mắt khỏe cũng bị yếu theo do phải gánh phần nhìn của cả hai mắt.
Do cái sự phối hợp hai mắt không tốt, đồng thời cái sự phối hợp mắt tay trong không gian nó không tốt, cho nên nó làm cho có thể trẻ nó có những cái động tác nó vụng về.
Thí dụ như nhìn nó không đúng cái mục tiêu hay là những cái hoạt động thể thao có thể mình đập quả bóng hay đánh quả bóng nó không chính xác.
Tại vì khi mà mình mất cái sự phối hợp hai mắt ấy, thì nó sẽ sự xác định cái vị trí của vật trong không gian nó không được tốt.
Hoặc là xác định cái khoảng cách nó không được tốt.
Sở dĩ người mắc nhược thị ngày càng tăng do nhiều người đã có ý thức đi khám mắt sớm hơn và được phát hiện.
Bên cạnh đó, việc tiếp xúc sớm, liên tục không nghỉ với các thiết bị điện tử mà không có sự bảo vệ dẫn đến các tật mắt loạn thị, cận thị, viễn thị.
Những tật mắt này là nguyên nhân gây ra nhược thị.
Cũng theo các chuyên gia, khi trẻ 7, 8 tuổi là thời điểm vàng để chữa nhược thị.
Thời kỳ đó thì là cái mắt người ta đang phát triển.
Hệ thống thị giác còn đang ở trong giai đoạn chưa hoàn thiện.
Thành ra khi mà có một cái sai lạc gì đấy được khắc phục sớm thì nó có thể nó hồi phục được nhanh hơn.
Là cái tuổi mà lớn, khi mà cái chức năng thị giác cùng với cơ quan thị giác nó đã phát triển, nó ổn định rồi.
Thì cái sự phục hồi trở lại nó khó khăn hơn.
Việc phát hiện và điều trị sớm nhược thị là rất quan trọng.
Nó sẽ góp phần giúp người bệnh nâng cao chất lượng cuộc sống và giảm thiểu tỷ lệ mù loà trong cộng đồng.
Các bậc phụ huynh cần phải quan sát để ý con mình.
Nếu có những hành vi cử chỉ không có tính chính xác cao với đồ vật hoặc trong sinh hoạt thì nên đưa con đi khám ngay.
Có ý thức đưa con đi khám mắt định kỳ vào các thời điểm trẻ còn nhỏ từ 2 đến 3 tuổi.
Và thời điểm lúc bắt đầu đi học để phát hiện bệnh sớm và điều trị kịp thời.